Vào khoảng 8 giờ sáng ngày 4 tháng 4 đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông liên hoàn giữa hai xe buýt và một xe ô tô 7 chỗ trên xa lộ Hà Nội thuộc phường An Phú, quận 2, thành phố Hồ Chí Minh.
Xe buýt mang mã số 30 chạy tuyến chợ Tân Hương Đại học Quốc tế, biển kiểm soát 53N 7150 chạy trên xa lộ Hà Nội hướng ngã tư Thủ Đức về cầu Sài Gòn.
Khi đổ dốc cầu Rạch Chiếc thuộc phường An Phú, quận 2, tp Hồ Chí Minh thì đâm mạnh vào đuôi xe ô tô 7 chỗ mang biển kiểm soát 51A 40125 lưu thông cùng chiều phía trước.
Xe buýt số 6 chạy tuyến bến xe Chợ Lớn Đại học Nông Lâm mang biển kiểm soát 53N 3636 chạy phía sau cố tránh nhưng không được, tiếp tục tông vào đuôi xe buýt số 30.
Vụ việc xảy ra vào giờ cao điểm nên khiến giao thông ở khu vực này ùn tắc kéo dài.
Phải gần 2 giờ sau, lực lượng.
Chức năng quận 2 mới xử lý xong vụ việc.